Ga là nhiên liệu đun nấu được nhiều hộ gia đình sử dụng, tuy nhiên không phải ai cũng biết và tuân thủ quy trình bảo đảm an toàn.
Nhiều vụ tai nạn đáng tiếc đã xảy ra mà nguyên nhân xuất phát từ sự thiếu hiểu biết của người dùng.
Bất cẩn trong sử dụng ga cũng như ý thức về phòng chống cháy nổ còn hạn chế.
Bếp ga là một trong những thiết bị nhà bếp được phần lớn người dân ở thành phố sử dụng từ lâu.
Nhưng không phải ai cũng biết vận hành đúng cách.
Và gia đình ông Nguyễn Duy ở phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình là trường hợp như vậy.
Chỉ đến khi được cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến tận nhà tuyên truyền và hỗ trợ kiến thức về an toàn phòng cháy thì ông mới biết rõ. Từ trước đến nay thì đúng là gia đình cũng chưa vận hành đúng cách mà vẫn cứ đun xong là vẫn.
Tiếp như thế là không an toàn. Chúng tôi muốn là cái công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy được tuyên truyền sâu rộng đến từng người dân sinh sống và làm việc trên địa bàn. Thế thì đối với hệ thống ga trong từng gia đình thì chúng tôi cũng khuyến cáo là thứ nhất là phải lắp đặt toàn bộ cái hệ thống ga trong gia đình nhà mình làm sao đảm bảo đúng quy cách.
Cái thứ hai nữa là trong quá trình sử dụng thì phải tuân thủ tuyệt đối các quy tắc về an toàn phòng cháy trong sử dụng ga và không cắt ga, đóng van khi không sử dụng.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Bảy tháng đầu năm nay, cả nước xảy ra 2.364 vụ cháy, làm hơn 60 người chết.
Năm người bị thương, thiệt hại về tài sản khoảng 1.173 tỷ đồng.
Riêng tại Hà Nội đã xảy ra hơn 440 vụ cháy, trong đó có 19 vụ cháy lớn, 17 người chết, thiệt hại về tài sản ước tính trên 300 tỷ đồng.
Có rất nhiều cái nguyên nhân, trong đó thì có cả cái nguyên nhân do sử dụng khí ga.
Phòng cháy chữa cháy cho người dân và những đơn vị sử dụng khí ga này các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bảo đảm an toàn cháy nổ trong hoạt động kinh doanh khí dầu mỏ hóa lỏng cũng như sử dụng ga trong các gia đình, nhà hàng là trách nhiệm của mọi người, mọi nhà.
Ngoài việc tăng cường kiểm tra giám sát, nhắc nhở và xử lý vi phạm của các lực lượng chức năng.
Các cơ sở kinh doanh và người dân cần chấp hành tốt quy định về phòng cháy chữa cháy để bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho chính mình cũng như cộng đồng.